Ngành đường sắt Việt Nam cũng vừa khánh thành đưa vào vận hành tuyến đường sắt nhánh kết nối ga Hương Canh và công ty cổ phần bê tông Bảo Quân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đây là tuyến đường sắt nhánh đầu tiên được đầu tư xây dựng tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Về lâu dài, khu vực này sẽ phát triển trung tâm vận chuyển logistics của Vĩnh Phúc và các vùng phụ cận.
Sau 5 tháng thi công với sự phối hợp của ngành đường sắt, tuyến đường gồm hai đường, một để chạy tàu, một để xếp dỡ hàng hóa với chiều dài gần 1.000 mét đã hoàn thành.
Giá trị đầu tư xây lắp là 15 tỷ đồng, còn tổng mức đầu tư là 30 tỷ đồng, bao gồm cả thiết bị.
Đơn vị cũng đầu tư 15 téc chở xi măng rời để vận chuyển vật liệu đầu vào cho nhà máy. Cái việc kết nối đường sắt vào nhà máy thì chúng.
Mang lại rất nhiều cái giá trị cho chúng tôi, đặc biệt là với cấu kiện bê tông là những cái sản phẩm nó rất là nặng. Thì bây giờ là vận chuyển bằng đường sắt thì nó tiết kiệm chi phí, như là giá của đường sắt thì nó rẻ. Thứ hai là không cái phí cầu đường bộ bây giờ nó rất là nhiều, thì đường sắt thì chúng tôi đã nhìn vào cái hướng đó.
Chúng tôi đầu tư cái đường sắt kết nối để cung cấp hàng hóa cho thị trường, đặc biệt là những cái cự ly xa.
Khoảng từ 100 đến 500 cây số thì cái đường sắt nó sẽ ưu việt hơn rất nhiều so với vận tải đường bộ, tiết kiệm được khoảng 20% về giá thành.
Để nâng cao hiệu quả tuyến đường sắt nói trên, ngành đường sắt đã đầu tư hệ thống toa tàu.
Có thể vận chuyển 15 téc xi măng phục vụ nhu cầu sử dụng vật liệu công nghiệp xây dựng. Giờ tuyến đường sắt này đưa được xi măng rời từ Bỉm Sơn lên đến tận đây, đấy là một cái con đường mở ra để cho mở.
Vận chuyển xi măng đi từ mọi miền của Tổ quốc, đặc biệt đối với xi măng Đông Sơn từ ngày xưa là khu vực như này là nó rất là nổi tiếng. Việc đưa tuyến đường sắt nhánh đầu tiên tại Vĩnh Phúc vào hoạt động góp phần giảm tải cho đường bộ.
Hạn chế ủn tắc giao thông và góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế cho địa phương.
Trong việc hình thành và phát triển trung tâm vận chuyển logistics.
và các vùng phủ